Vào sáng ngày hôm nay, một vụ sạt lở xảy ra tại thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã làm sập hoàn toàn một nhà dân và khiến một người bị thương.
Vào lúc 8 giờ sáng ngày 18 tháng 11, một lượng lớn đất đá từ trên đồi.
Cùng một trụ điện đôi của đường dây trung thế bất ngờ đổ xuống.
Kèm theo tiếng nổ lớn đã làm sập hoàn toàn một nhà dân.
Tại thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Và khiến một người dân bị thương nặng ở vùng mặt.
Vụ sạt lở cũng đã khiến nhà của 4 hộ dân xung quanh bị sập một phần.
Hiện tại lực lượng chức năng đã di rời 18 hộ dân ra khỏi khu vực này.
Đồng thời tiếp tục vận động các hộ dân khu vực có nguy cơ sạt lở đất đến nơi an toàn.